Tình hình dịch bệnh COVID-19 tiếp tục ghi nhận thêm những diễn biến mới phức tạp.
Tiểu bang Washington vừa có hai người Mỹ gốc Việt tử vong vì COVID-19.
Đây có thể là những người gốc Việt đầu tiên tử vong do virus SARS-CoV-2 trên thế giới.
Thông tin về hai trường hợp này đã được Đại sứ quán Việt Nam tại Mỹ xác nhận.
Bệnh nhân thứ nhất là một phụ nữ sinh năm 1946, tử vong ngày 16 tháng 3 theo giờ Mỹ.
Tại thành phố Seattle thuộc bang Washington, nơi hiện đang có tỷ lệ tử vong do COVID-19 cao nhất ở Mỹ.
Bệnh nhân thứ hai là một người cao tuổi khiếm thị, sống tại một viện dưỡng lão cùng ở tiểu bang Washington.
Bệnh nhân có dấu hiệu sốt từ thứ Năm tuần trước và sau đó có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Mặc dù bệnh nhân đã được chuyển đến bệnh viện để chữa trị nhưng qua đời sau đó 24 giờ.
Trước những diễn biến phức tạp, Tổng thống Trump thông báo cơ quan quản lý khẩn cấp liên bang.
Đã hoạt động trên toàn nước Mỹ nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19. Bên cạnh đó.
Tổng thống Trump đã ký ban hành đạo luật trị giá 104 tỷ đô la Mỹ nhằm hỗ trợ người dân đối phó với những tác động của dịch COVID-19.
Trước đó, dự luật này cũng đã được Hạ viện và Thượng viện Mỹ phê chuẩn.
Đạo luật này bao gồm các điều khoản chi trả bảo hiểm thất nghiệp, cho phép người lao động Mỹ được nghỉ phép hưởng lương.
Trong tình huống khẩn cấp và được xét nghiệm virus SARS-CoV-2 miễn phí.
Ngoài ra, người lao động vẫn được chi trả tối đa 10 ngày nghỉ ốm.
Còn tại Việt Nam, theo báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương tối qua,
Có thêm một bệnh nhân xét nghiệm khẳng định dương tính với covid mười chín.
Bệnh nhân nam, 52 tuổi, quốc tịch Pháp, là hành khách trên chuyến bay TK 165.
Nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất vào ngày 10 tháng 3 năm 2020.
Từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 16 tháng 3, bệnh nhân đi qua các thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Hội An và Huế.
Bệnh nhân đến Ninh Bình và được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Kết quả dương tính với covid mười chín.
Hiện tại bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Tình trạng sức khỏe ổn định.
Trước đó, cũng trong tối ngày 18 tháng 3, Bộ Y tế đã công bố 7 ca nhiễm mới COVID-19.
Như vậy là tính đến thời điểm này thì tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 76 người.
Và cũng ngay trong đêm qua, Bộ Y tế thông báo đã xác định được các chuyến bay có hành khách mắc COVID-19.
Bao gồm chuyến bay MI 632 của Silk Air từ Singapore đến Đà Nẵng vào ngày 14 tháng 3 năm 2020.
Và chuyến bay VN54 của Vietnam Airlines từ London đến Hà Nội vào ngày 13 tháng 3 năm 2020.
Bộ Y tế đề nghị tất cả các hành khách trên các chuyến bay nói trên.
Liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Các đại lý bán vé cho các hành khách trên có trách nhiệm thông báo cho hành khách đã mua vé máy bay trên các chuyến bay này.
Ngoài ra, các hành khách đi trên chuyến bay SQ 323 của Singapore Airlines từ Amsterdam, Hà Lan đến Singapore vào ngày 14 tháng 3.
Và nối chuyến trở về Việt Nam.
Cũng liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia.
Một số nhóm tin tặc đã lợi dụng tình hình này để phát động tiến hành chiến dịch tấn công mạng có chủ đích.
Vào các tổ chức trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Qua công tác bảo vệ an ninh hệ thống mạng thông tin quốc gia.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã phát hiện chiến dịch tấn công mạng.
Phát tán mã độc thông qua thư điện tử, email, sử dụng các thông tin liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Để thu hút sự chú ý của người dùng.
Cụ thể, những ngày gần đây, tin tặc đã phát tán mã độc qua thư điện tử có đính kèm tập tin Word.
Có tiêu đề chỉ thị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ink, giả dạng thông báo của Thủ tướng Chính phủ về dịch COVID-19.
Tập tin có dạng shortcut với phần mở rộng là .ink được ngụy trang dưới biểu tượng tập tin văn bản nhằm đánh lừa người dùng.
Nếu người dùng tải tập tin đính kèm về và mở trên máy tính, mã độc này chỉ hoạt động trên hệ điều hành Windows.
Mã độc sẽ được kích hoạt, tự động thực hiện lần lượt các bước trên máy tính như.
Tạo bản sao của ba tệp tin thực thi vào thư mục Profile trên khóa Autorun để tự kích hoạt tệp tin thực thi vừa tạo khi khởi động lại máy tính.

Độc kết nối đến máy chủ để nhận lệnh và cuối cùng là mã độc tạo cửa hậu cho phép kẻ tấn công thực thi lệnh từ xa.
Khi đó, mã độc có thể thực hiện nhiều lệnh thực thi khác nhau, bao gồm tự động upload, đọc file, lấy cắp thông tin dữ liệu của người dùng.
Thông tin máy tính sử dụng để tiếp tục phát tán sang máy tính khác.
Để phòng chống không bị tin tặc tấn công, người sử dụng internet cần nâng cao cảnh giác khi truy cập internet.
Như không truy cập vào những liên kết lạ, không tải và mở về các tập tin không rõ nguồn gốc.
Bên cạnh đó, người dùng cần nâng cao cảnh giác, chỉ đọc các thông tin từ nguồn chính thống của Bộ Y tế, Chính phủ.
Thường xuyên cập nhật các bản vá bảo mật cho thiết bị cá nhân.
Trong trường hợp đã mở tệp tin đính kèm, cần ngắt kết nối Internet và liên hệ với bộ phận quản trị để khắc phục, xử lý.